Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá kết quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ giải pháp 6 tháng cuối năm 2020.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chủ trì hội nghị.
Sáu tháng đầu năm 2020, tai nạn giao thông đã giảm sâu nhất trong nhiều năm qua, cả về số vụ, số người chết và số người bị thương so với cùng kỳ.
Đặc biệt, số người chết do tai nạn giao thông giảm 14,91%, mức giảm sâu nhất trong 10 năm trở lại đây.
Nhưng số vụ vi phạm quy định về nồng độ cồn vẫn ở mức cao với 86.114 trường hợp vi phạm bị phát hiện.
Thảo luận tại hội nghị, đại diện các điểm cầu đã chia sẻ kết quả đạt được cũng như những tồn tại hạn chế trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung về kiểm tra, xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy đối với lái xe, công tác kiểm soát tải trọng xe, tình hình tai nạn giao thông liên quan đến xe container.